Phần cuối bản tin sẽ là tin tức liên quan đến diễn biến COVID-19 tại Nhật Bản. Mới đây, quốc gia này đã ghi nhận 160 trường hợp mắc COVID-19 do biến thể Omicron, trong đó chuỗi lây nhiễm cho cộng đồng được phát hiện tại tỉnh Osaka. Ba người nhiễm biến thể Omicron tại tỉnh Osaka là thành viên của một gia đình không có lịch sử đi nước ngoài. Thống đốc bang Osaka thông báo đây có thể.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã nhập cảnh vào Nhật Bản từ cuối tháng 11 đến đầu tháng 12 năm 2021. Tính đến hết ngày 22 tháng 12, Nhật Bản đã ghi nhận 160 trường hợp mắc COVID-19 do biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Mặc dù hầu hết các ca mắc COVID-19 này đều được phát hiện ở các khu vực cách ly.
Tại sân bay và những người tiếp xúc gần với người bệnh.
Nhưng Bộ trưởng Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản Shigeyuki Goto cho biết.
Biến thể Omicron đang có chiều hướng lây lan mạnh trên phạm vi toàn thế giới.
Đây là kịch bản khó tránh khỏi.
Bộ này cũng gửi thông báo đến các chính quyền địa phương để tăng cường cảnh giác.
Và nhanh chóng mở rộng hệ thống kiểm soát và chuẩn bị sẵn sàng các cơ sở lưu trú.
Phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại tỉnh Osaka, nơi phát hiện các ca lây nhiễm biến thể Omicron tại cộng đồng đầu tiên.
Vào ngày 22 tháng 12, đại diện chính quyền cho biết công tác chuẩn bị sẵn sàng ứng phó.
Với làn sóng lây nhiễm mới đã được tăng cường.
Đến cuối tháng này, tỉnh Osaka sẽ đảm bảo có 610 giường bệnh điều trị cho các ca nặng.
Giường điều trị cho các ca nhẹ và trung bình.
Tức là tăng khoảng 500 giường so với thời điểm cuối tháng 8.
Bên cạnh đó, các cơ sở lưu trú cũng đã sẵn sàng 8.500 phòng tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín.
Với năng lực có thể điều trị 1 người mỗi ngày.
Nhật Bản được coi là một trong những quốc gia rất thận trọng và kỹ càng trong các khâu phòng chống dịch bệnh.
Thế nhưng chỉ trong một thời gian ngắn, quốc gia này đã ghi nhận 160 ca nhiễm biến thể Omicron.
Điều này cho thấy sức lây lan mạnh mẽ của biến thể này.
Liệu Nhật Bản có bị biến thể này nhấn chìm như Nam Phi hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất đến quý vị và các bạn. Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với các biến thể mới, chúng ta không được phép chủ quan để tránh những kịch bản.